Tại tỉnh Quảng Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia khởi công các dự án đường dây 500 kV nhiệt điện Quảng Trạch Vũng Áng.
Và sân phân phối 500 kV Trung tâm Điện lực Quảng Trạch, đường dây 500 kV Quảng Trạch Dốc Sỏi, Dốc Sỏi Pleiku 2.
Công trình xây dựng tới gần 742 km đường dây 500 kV mạch kép đi qua 9 tỉnh thành phố.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dự và phát lệnh khởi công dự án.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo Bộ Công Thương phối hợp với các bộ ngành liên quan và EVN tập trung hoàn thiện các khâu trong công tác chuẩn bị đầu tư dự án.
Để bảo đảm an toàn, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương cần phối hợp với các bộ ngành liên quan làm tốt công tác quản lý, công tác đầu tư xây dựng.
Bộ Tài nguyên và Môi trường làm tốt công tác quản lý môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý tốt vấn đề đất rừng.
Tập trung chỉ đạo chủ đầu tư, các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm các quy trình đầu tư xây dựng, bảo đảm dự án đạt mục tiêu đề ra về chất lượng, hiệu quả, tiến độ.
Chủ đầu tư phối hợp với các nhà thầu tổ chức tư vấn khảo sát, thiết kế, rà phá bom mìn.
Nhà thầu xây dựng tập trung nhân lực, nguồn lực, vốn, thiết bị để tranh thủ thực hiện dự án, bảo đảm an toàn trong thi công và bảo đảm cho người dân trong quá trình thi công, không để thất thoát, lãng phí, tiêu cực tại dự án.
Phó Thủ tướng đề nghị chính quyền các cấp của các địa phương tập trung hỗ trợ cho dự án, hỗ trợ chủ đầu tư, nhà thầu thuận lợi trong triển khai, nhất là thực hiện nhanh chóng công tác đền bù, giải phóng mặt bằng, tái định cư, bảo đảm ổn định cuộc sống của người dân, tạo điều kiện về mặt bằng, giao thông, an ninh tại khu vực thi công.